Cao xảy ra ở miền Đông 34, 35 độ. Đối với miền Tây, nhiệt độ cũng trong khoảng 32, 33 độ. Trên biển, khu vực từ Bình Thuận đến Cà Mau tiếp tục có gió đông bắc mạnh tới cấp 5, có lúc cấp 6.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét nên biển vẫn còn động.
Trong khi đó, ở vùng biển ngoài khơi khu vực Bắc, giữa và cả Nam Biển Đông.
Bao gồm hai huyện đảo là Hoàng Sa và Trường Sa, trong 3 hôm tới gió đều giảm xuống dưới cấp 5.
Sóng biển thấp dưới mức 2,25 m, mưa rông không có, tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày.
Tại các khu vực trên cả nước.